Thưa quý vị, Trung tâm Cảnh giác Dược Quốc gia vừa cập nhật công bố mới nhất về hiệu quả vaccine COVID-19 Pfizer.
Theo đó, khoảng một tháng sau tiêm, vaccine có thể bảo vệ trẻ khỏi nhập viện.
Theo Trung tâm Cảnh giác Dược Quốc gia Bộ Y tế, hiệu quả của vaccine BNT162b2 Pfizer-BioNTech phòng COVID-19 đối với biến chủng Omicron trên trẻ em và trẻ vị thành niên vừa được công bố trên NEJM, tạp chí y học New England, một trong những tạp chí y khoa uy tín, ngày 30 tháng 3 năm 2022.
Theo công bố, nghiên cứu bệnh chứng với gần 3.000 trẻ từ 12 đến 18 tuổi cho thấy.
Trong giai đoạn chủng Delta lưu hành.
Hiệu quả bảo vệ tránh nhập viện do COVID-19 ở nhóm tiêm vaccine đạt 93% sau từ 2 đến 22 tuần sau tiêm vaccine.
Và duy trì ở mức 92% sau từ 23 đến 44 tuần sau tiêm vaccine.
Trong giai đoạn chủng Omicron lưu hành, hiệu quả bảo vệ khỏi nhập viện của vaccine ở trẻ từ 12 đến 18 tuổi là 40.
Hiệu quả bảo vệ khỏi mắc covid mười chín.
và ở mức hai mươi với hiệu quả bảo vệ khỏi nhập biện của vaccine ở trẻ từ mười hai đến mười tám tuổi là bốn mươi
Hiệu quả bảo vệ tránh mắc COVID-19 nhẹ. Trong giai đoạn lưu hành chủng Omicron.
Vaccine cũng đã được tiêm cho nhóm trẻ từ 5 đến 11 tuổi. Hiệu quả bảo vệ khỏi nhập viện.
Ghi nhận được đạt 68% sau khi tiêm vaccine khoảng một tháng. Các tác giả kết luận rằng.
Mặc dù hiệu quả bảo vệ trên biến chủng Omicron có sụt giảm so với biến chủng Delta trên nhóm.
Trẻ em được tiêm phòng. Tuy nhiên, vaccine vẫn thể hiện được hiệu quả bảo vệ tránh nguy cơ.
Nhập viện trên trẻ đã được tiêm phòng vaccine. Nghiên cứu đã được CDC, Trung tâm Kiểm soát và
Phòng ngừa dịch bệnh Mỹ tài trợ để triển khai. Cũng tại Hà Nội, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Vừa có văn bản gửi ubnd các quận, huyện, thị xã về việc xem xét tổ chức hoạt động bán trú cho.
Học sinh các khối lớp 7, 8, 9, 10, 11 và 12 khi học trực tiếp tại trường. Sở Giáo dục và Đào tạo.
Hà Nội đề nghị ubnd các quận, huyện, thị xã căn cứ vào tình hình dịch.
Covid mười chín tại địa phương trên cơ sở kế hoạch tổ chức và nhu cầu.
Hoạt động bán trú của các trường, các cơ sở giáo dục, xem xét và quyết định cho phép các trường.
Cơ sở giáo dục trên địa bàn được tổ chức hoạt động bán chú khi học sinh các khối lớp 7.
Và mười hai đi học trực tiếp. Các trường, các cơ sở giáo dục căn cứ vào tình hình và điều kiện.
Của từng đơn vị, xây dựng phương án tổ chức hoạt động bán trú khi học sinh đi học trực tiếp. Để.
Đáp ứng nhu cầu tổ chức.
Hoạt động giáo dục của đơn vị và nguyện vọng của phụ huynh học sinh, chủ động báo cáo và xin ý kiến.
Phê duyệt của ubnd các quận, huyện, thị xã. Việc tổ chức hoạt động bán trú phải thực hiện theo.
Nguyên tắc tự nguyện, đồng thuận của cha mẹ học sinh. Các trường, các cơ sở giáo dục phải thực hiện.
Đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch bệnh theo hướng dẫn của ngành y tế và ngành giáo dục.
Trong đó đảm bảo theo nguyên tắc hạn chế giao lưu, tiếp xúc giữa các học sinh trong cùng lớp và giữa các lớp.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội yêu cầu các trường ưu tiên tổ chức ăn ngủ nghỉ tại ngay lớp học.
Giãn cách tối đa theo điều kiện của từng lớp. Học sinh ăn theo suất ăn riêng, không dùng chung.
Các đồ dùng cá nhân, rửa tay với nước sạch và xà phòng trước và sau khi ăn.
Nhà trường phải vệ sinh khử khuẩn nhà ăn sau mỗi lượt tổ chức cho học sinh ăn.
Nếu tổ chức ăn ở nhà ăn chung của nhà trường, đồng thời phải đảm bảo an toàn thực phẩm theo đúng quy định.
Nhiều người sau khi khỏi bệnh COVID-19 xuất hiện bất kỳ triệu chứng nào cũng nghĩ là do hậu.
Covid 19 nên tâm lý hoang mang, nhanh chóng đi khám bệnh để yên tâm.
Sau khi khỏi covid mười chín được 5 ngày, chị NTH, 50 tuổi, ngụ tại thành phố Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh, thi thoảng cảm thấy mệt, ăn khó tiêu. Lo sợ mình bị di chứng hậu Covid-19.
Chị Hát đi khám, làm xét nghiệm máu, chụp X quang phổi. Tuy nhiên, kết quả thăm khám.
Mọi thứ đều ổn định. Sau khi khám xong, bác sĩ hỏi bệnh, tôi mới nhớ ra dạ dày của mình không.
Tốt. Trước khi mắc COVID-19 cũng dễ bị khó tiêu. Nên ăn thức ăn nguội hay hải sản không tươi thì.
Rất dễ bị trúng thực nên dẫn đến mệt. Có thể tôi đã trách oan cho COVID-19.
Tương tự, LTCD, 18 tuổi, ngụ tại Quảng Nam, sau khi khỏi COVID-19 khoảng một tuần.
Vẫn còn ho nên luôn mang trong mình tư tưởng.
Bị xơ hóa. Chị D đến bệnh viện để thăm khám, tuy nhiên, các bác sĩ giải thích tình trạng này.
Vẫn đang trong giai đoạn cấp tính của bệnh, bệnh nhân chưa hồi phục hoàn toàn. Nếu ho vẫn kéo.
Dài sau khi khỏi bệnh một tháng thì đó mới là di chứng hậu Covid-19. Dở khóc dở cười hơn.
Đó là trường hợp của chị LTL, 30 tuổi, ngụ tại Tam Hiệp, Đồng Nai. Sau khi khỏi COVID-19 2 tuần.
Chị có triệu chứng chán ăn, nôn ói, mệt mỏi nhiều hơn, đồng thời kinh nguyệt bị trễ.
Chị L cho rằng tất cả các triệu chứng trên do hậu COVID-19 gây ra nên muốn đi thăm khám.
Tuy nhiên, sau khi chia sẻ với một người bạn, chị L được khuyên nên kiểm tra nước tiểu. Kết quả.
Chị mang thai được 4 tuần và tiếp tục bị nghén nhiều hơn.
Theo bác sĩ Trương Hữu Khanh, cố vấn khoa nhiễm thần kinh, Bệnh viện Nhi đồng 1 tp Hcm.
Trước khi có COVID-19, tại các bệnh viện vẫn có số lượng lớn người bị cao huyết áp.
Bị viêm khớp, tiểu đường, viêm tai, viêm ruột. Nếu vậy thì thật vô lý sau khi đại dịch.
Có bệnh gì cũng đổ tại hậu Covid-19. Theo bác sĩ Khanh, tâm lý ổn định đóng.
Vai trò quan trọng với người bệnh COVID-19. Thời gian qua, có nhiều người truyền nhau.
Các thông tin về hậu COVID-19, nhất là các thông tin về phổi, khiến nhiều người hoảng loạn.
Nếu muốn đi khám hậu COVID-19 thì nên chọn những cơ sở uy tín, tránh bị vẽ vời để rồi tiền mất tật mang.
Theo Viện Y tế và Chất lượng Điều trị Quốc gia Anh NICE, mốc thời gian để xác định một người mắc.
COVID-19 là sau 3 tháng. Bác sĩ Vinh cho biết, nếu theo định nghĩa của WHO thì số người ở Việt Nam.
Mắc hội chứng COVID-19 là rất ít. Định nghĩa này có tính chất tương đối trong nghiên cứu còn khó.
Áp dụng trong thực tế. Ví dụ nếu một người có triệu chứng ho sau 3 tháng, triệu chứng này xuất.
Hiện liên tục trong một tháng thì vẫn phải cần đi khám hậu COVID-19 sớm, chứ không thể chờ đến 2 tháng.
Mới khám được. Diễn tiến bệnh COVID-19 chia làm 3 giai đoạn. Giai đoạn cấp tính là kể từ khi có triệu.
Chứng, test nhanh dương tính thường dài khoảng 4 tuần. Trong giai đoạn cấp tính này, nhiều khả năng.
Các triệu chứng sẽ tự hồi phục. Tuy nhiên, nếu người bệnh cảm thấy các triệu chứng nặng lên như ho nhiều.
Ra máu, khó thở nhiều, sốt không hạ thì cũng nên đi khám bệnh.
Từ 4 tuần đến 12 tuần là giai đoạn COVID-19 vẫn tiến triển, xét nghiệm âm tính nhưng bệnh chưa.
Khỏi hoàn toàn. Sau 12 tuần được xem là giai đoạn hậu COVID-19. Như vậy, hội chứng COVID-19 kéo dài.
Bao gồm cả giai đoạn tiến triển và hậu COVID-19, tức là từ 4 tuần đến 12 tuần trở lên. Theo bác sĩ.
Vinh, tại Việt Nam, phần lớn người dân có triệu chứng và đi khám từ 4 tuần trở lên, tương tự như.
Định nghĩa của CDC Mỹ.
Một người có triệu chứng bất thường sau khi khỏi COVID-19 một tháng mà chính bản thân hay nhân.
Viên y tế không thể lý giải bằng nguyên nhân khác thì mới gọi đó là COVID-19 kéo dài.
Theo bác sĩ Vinh, ví dụ một người bị tiểu đường, trong thời gian bị COVID-19 không thể mua thuốc.
Uống đều đặn. Nay khỏi Covid-19 cảm thấy mệt mỏi, khát nước, tiểu nhiều thì là do tiểu đường.
Không kiểm soát được, có lý do chứ không phải là do.

Nếu một bệnh nhân bị ho sốt khó thở nhưng hình chụp X quang phổi cho thấy dấu hiệu của bệnh lao.
Thì đây không phải là hậu COVID-19. Do đó, để biết một triệu chứng có phải hậu COVID-19 hay không.
Bác sĩ phải loại trừ các lý do gây nên triệu chứng này.
Khi không tìm được lý do thì mới gọi đó là hậu COVID-19.